Tính từ 18 h ngày 22 tháng 10 đến 6 h ngày 23 tháng 10, Việt Nam không ghi nhận thêm ca mắc COVID-19 mới.
Tổng số ca mắc COVID-19 tại Việt Nam hiện là 1.148 ca.
Tổng số 1.148 ca mắc, đã có số ca điều trị khỏi là 1.049 ca, số ca còn đang điều trị là 64 ca, số ca tử vong là 35 ca.
tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là mười ba sáu trăm năm mươi hai người